Riêng gì phạm nhân Nguyễn Văn Thức mà nhiều phạm nhân khác cũng đều có chung tâm trạng là quyết tâm phấn đấu, cải tạo thật tốt và học cho được một cái nghề cầm tay để sau khi ra tù tìm được việc làm đủ nuôi sống được bản thân và gia đình.